Thực hiện chính sách pháp luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở thời gian qua, trên cơ sở đó tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật nhằm củng cố, phát huy vai trò của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình mới. Đây là nội dung ý kiến nhận được nhiều sự đồng thuận của các đại biểu khi thảo luận tại hội thảo hoàn thiện chính sách pháp luật nhằm củng cố, phát huy vai trò của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được diễn ra tại Học viện An ninh Nhân dân vào chiều ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Thống kê đến nay trên cả nước có trên 17.500 ban, tổ bảo vệ dân phố, gần 64.400 đội dân phòng và trên 89.000 công an xã bán chuyên trách đang tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Đây là một trong những lực lượng nòng cốt quan trọng, được xác định là cánh tay nối dài của lực lượng.
Tuy nhiên, thực tiễn hoạt động của lực lượng này thời gian qua đã bộc lộ nhiều vướng mắc bất cập, nhất là về chính sách và pháp luật.
Vì vậy, việc tạo cơ sở chính trị pháp lý vững chắc, đồng bộ, thống nhất để tổ chức hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là yêu cầu rất cấp thiết và cần thiết phải xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
đây là một trong những lực lượng nòng cột quan trọng được xác định là cánh tay nối dài
Thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và gần đây năm 2019 thì Bộ Chính trị đã có nghị quyết 51 về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Trong đó thì có cái nội dung về bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã nhận được gần 40 báo cáo tham luận tâm huyết, trách nhiệm của các chuyên gia, nhà nghiên cứu từ hoạt động thực tiễn.
Trong đó làm rõ vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ, quan hệ phối hợp, chế độ chính sách hỗ trợ.
Và điều kiện bảo đảm để lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đồng thời, đánh giá thực tiễn tổ chức và hoạt động với những bất cập của các quy định pháp luật hiện hành đối với lực lượng này.
Đối với lực lượng bảo vệ trật tự an toàn xã hội tại cơ sở đó.
Thì bao gồm có các lực lượng như là công an bán chuyên trách.
Bảo vệ tổ dân phố cũng như là dân phòng hiện nay là đang được điều chỉnh bởi các quy định khác nhau.
Chưa có các quy định pháp luật mang tính chất thống nhất để mà điều chỉnh, chi phối hoạt động chung của các bộ phận này.
Do đó hiện nay là chúng tôi rất mong muốn là tới thời gian tới đây.
Bộ Công an trình Quốc hội và thông qua được luật tổ chức lực lượng.
Bảo vệ lực lượng bảo vệ trật tự an toàn tại cơ sở.
Cái luật này theo cách nhìn của tôi là vừa điều chỉnh hoạt động, vừa điều chỉnh lực lượng và vừa điều chỉnh lĩnh vực.
Trên một cái nền tảng sẵn có là các lực lượng này hiện nay đang tồn tại.
Và chúng ta đang thiếu cái cơ chế để nó phát huy sức mạnh tốt nhất có thể.
Và trong một cái xã hội văn minh thì càng luật hóa được các quan hệ xã hội để điều chỉnh bằng pháp luật.
Thì xã hội càng văn minh và hiện đại.
Tôi thấy là điều này không hề làm tăng biên chế hay là tăng ngân sách như một số ý kiến đã lo ngại.
Những luận cứu khoa học và thực tiễn từ hội thảo là cơ sở để Bộ Công an tiếp tục xây dựng và hoàn thiện chính sách pháp luật.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm củng cố, phát huy vai trò của lực lượng này trước tình hình mới.
Có thể thấy rằng việc Bộ Công an đang chủ trì xây dựng, soạn thảo hai dự án luật rất quan trọng và có ý nghĩa.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm thống nhất.
Củng cố, nâng cao chất lượng hoạt động các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và xây dựng thói quen.
Ý thức tự giác và hình thành văn hóa giao thông hiện đại, ổn định và lâu dài.
Với tinh thần hướng về cơ sở, hiện nay các địa phương trong toàn quốc đã hoàn thành xong việc bố trí công an xã chính quy.
Tại 100% các xã thị trấn. Và để phục vụ hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, hơn 89.000 công an xã bán chuyên trách.
Đang được tiếp tục sử dụng, trở thành cánh tay nối dài của lực lượng công an chính quy thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Rất nhiều trong số đó là những người đã gắn bó hàng chục năm với công việc này.
Dù các điều kiện chính sách, nguồn lực hỗ trợ của các địa phương còn rất hạn hẹp.
Công việc chúng tôi đi đêm đi ngày hoặc là đi làm công việc hàng ngày nữa, tiền xăng xe là tiền.
Phụ phí nọ kia nó không đáp ứng được một cái gì cả.
Nhưng mỗi cái là chỉ nghĩ mỗi một điều là tâm huyết tham gia với công việc, với ngành, với nghề thôi.
Bởi vì tôi làm năm nay cũng đã được 33 năm rồi.
Một thực tế hiện nay, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở gặp phải những khó khăn nhất định.
Liên quan đến chế độ chính sách, trang thiết bị, phương tiện phục vụ công tác.
Điều này phụ thuộc chủ yếu vào điều kiện của các địa phương.
Dự thảo luật lần này, Bộ Công an cũng đã đưa ra những nội dung cụ thể để khắc phục vấn đề này.
Từ yêu cầu của thực tiễn, dự thảo luật cũng điều chỉnh theo hướng kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó dân phòng thành một lực lượng chung.
Bộ Công an cũng đã lấy ý kiến và khảo sát ở 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về cái vai trò vị trí của lực lượng này.
Và cả 63 trên 63 Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đều có văn bản trả lời.
Về cái tính cần thiết phải xây dựng luật lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Vì hiện nay cái lực lượng này vẫn đang tiếp tục thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Trong cái việc đảm bảo, trong cái việc hỗ trợ cho lực lượng công an.
Để đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Thực hiện những cái nhiệm vụ do chính quyền địa phương giao phó.
Cái phương châm của phòng cháy cháy nó là bốn tại chỗ.
Do vậy thì khi cái luật này được ban hành.
Và hợp nhất được các lực lượng, tạo ra một lực lượng rất là thống nhất.
Thì đó là một cái lực lượng nòng cốt tại chỗ để thực hiện các phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo thống kê hàng năm của chúng tôi thì có đến 50% số vụ cháy, sự cố tai nạn xảy ra.
Đã được lực lượng tại chỗ xử lý.
Vậy thì nếu như cái lực lượng này ra một cách chính quy hơn ấy.
Thì cái số tôi nghĩ là phần trăm xử lý cái số vụ cháy cũng như sự cố tai nạn sẽ lớn hơn.
Có thể lớn hơn 50, thậm chí đến 60 đến 70%. Một mặt là chúng ta tập trung được lực lượng.
Để chúng ta tổ chức tuyển chọn, đào tạo, huấn luyện và sử dụng.
Vấn đề thứ hai đấy là cũng là điều kiện rất thuận lợi.
Thì chúng ta tập trung về tổ chức lại lực lượng.
Đảm bảo về điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị để cho lực lượng này hoạt động.
Đây là vấn đề.
Thực tế trong thời gian qua cũng còn có nhiều tồn tại.
Vấn đề thứ ba nữa, nó đảm bảo sự đồng bộ.
Phân công lực lượng và cái sự phối hợp của các lực lượng.
Tham gia giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Và bảo đảm quốc phòng, xây dựng thế trận an ninh nhân dân và quốc phòng toàn dân ở tại cơ sở.
Nhận thức rõ ý nghĩa, tầm quan trọng của việc xây dựng, hoàn thiện dự án luật.
Bộ Công an cũng đã nghiên cứu, kế thừa các quy định.
Của pháp luật hiện hành được thực tiễn kiểm nghiệm đánh giá là phù hợp.
Còn giá trị để quy định đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bảo đảm không làm tăng biên chế, không làm tăng chi ngân sách nhà nước.
Không trồng chéo, không mâu thuẫn với các văn bản luật khác.
Khi mà luật chưa được ban hành thì địa phương vẫn đang sử dụng lực lượng này.
Và đang chi trả theo cái quy định chung của chính quyền địa phương, của nhà nước.
Và khi luật này ban hành thì không làm tăng thêm cái ngân sách nhà nước.
Cũng như là không làm tăng thêm.
Quân số tham gia vào mà như tôi đã nói, tôi khẳng định lại một lần nữa.
Là luật này là ban hành là rất cần thiết và để thống nhất trong công tác điều hành.
Quản lý kiện toàn lại lực lượng để nâng cao cái hiệu lực, hiệu quả.
Cho chính quyền địa phương trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Luật này hết sức cần thiết.
Nó xuất phát từ một cái thực tiễn là nơi nào, địa phương nào, lúc nào.
Mà cấp ủy làm tròn trách nhiệm của mình.
Đội năm phần tử.
Ủy ban nhân dân của xã phường làm tròn trách nhiệm của mình.
Lực lượng công an phát huy tối đa cái trách nhiệm tham mưu và xung kích trong đấu tranh này.
Thì nơi đấy sẽ cuộc sống bình yên, người dân được phù hợp hạnh phúc.
Đây là một thực tiễn.
Về mặt lý luận mà nói thì căn cứ vào 5 cái điều luật trong hiến pháp.
Thật ra cái luật này là chủ yếu là cụ thể hóa hiến pháp năm 2013 mà thôi.
Cái điều 79 Hiến pháp năm 13 nói rằng công dân có nghĩa vụ.
Phải đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và các thiết chế công cộng ở địa phương.
Xây dựng, ban hành các luật chuyên ngành để điều chỉnh từng lĩnh vực cụ thể.
Là mấu chốt để công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự có thể chặt chẽ và thống nhất hơn.
An toàn giao thông, kết cấu hạ tầng giao thông và vận tải đường bộ là ba lĩnh vực rất lớn.
Mục tiêu, đối tượng điều chỉnh khác nhau.
Nhưng lại được điều.
Chỉnh trong cùng một luật là Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Dẫn đến không thể quy định đầy đủ, cụ thể, rõ ràng nhiều nội dung quan trọng thuộc từng lĩnh vực.
Phải ban hành rất nhiều văn bản dưới luật để hướng dẫn thực hiện.
Trong việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ lần này.
Bộ Công an đang hướng đến các giải pháp quản lý nhà nước mang tính đột phá.
Áp dụng các tiện ích các cơ sở dữ liệu nội ngành và cơ sở dữ liệu quốc gia.
Mà Bộ Công an đang quản lý, chuyển từ hình thức quản lý thủ công sang quản lý bằng công nghệ.
Chúng tôi trên cơ sở đánh giá với thực tiễn, đánh giá với điều tra các vụ tai nạn giao thông.
Để điều chỉnh những cái phần như quy tắc giao thông làm sao đảm bảo sát thực tiễn, khả thi khi thực hiện.
Và nếu vi phạm thì chúng ta có thể xử lý được.
Hai, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Trong đó quy định rất công khai minh bạch và huy động.
Cái sức mạnh của toàn xã hội, cái xã hội hóa trong vấn đề đào tạo.
Nhưng cơ quan nhà nước thì phải chịu trách nhiệm về việc cái chất lượng đào tạo.
Cá nhân tôi cho rằng để cho chúng ta cái hoạt động nó tốt lên, để chúng ta đúng theo cái tinh thần là một việc.
Là chỉ có một người chịu trách nhiệm chính, không chia cắt theo tinh thần của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Và đặc biệt để quản lý cả cái hoạt động sau cấp phép thì giao cho ngành công an là hợp lý.
Cái hợp lý ở đây là thứ nhất là.
Ngành công an có thể hoàn toàn quản lý cả bốn cái khâu như thế này.
Cái thứ hai nữa là ngành công an đang có cái nhiệm vụ là quản lý dân cư.
Đang quản lý một cái hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư mà là nòng cốt.
Rất là quan trọng trong chuyển đổi chính phủ số của chúng ta hiện nay.
Nếu như ngành công an được đảm nhiệm cái công tác này thì ngoài cái việc là quản lý cái hệ thống.
Cái dữ liệu về đăng ký phương tiện cơ giới giao thông đường bộ.
Và cái hệ thống về dữ liệu.
Xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thì sẽ kết hợp là quản lý được cái hệ thống là những người.
Những đối tượng được cấp phép giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Và đặc biệt là những cái hoạt động của công dân sau khi họ được cấp phép.
Họ có vi phạm pháp luật hay không, rồi vi phạm pháp luật mức độ như thế nào.
Trong bối cảnh nước ta đang hướng tới xây dựng chính phủ số, xã hội số, kinh tế số.
Việc hoàn thiện hệ thống pháp luật trong lĩnh vực quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự càng trở nên cấp thiết.
Cầu thị, lắng nghe và luôn lấy lợi ích của nhân dân là thước đo.
Bộ Công an đang tiếp tục thực hiện việc lấy ý kiến của các bộ ngành địa phương.
Các chuyên gia và đông đảo nhân dân để tiếp tục bổ sung hoàn thiện các dự án luật.
Phục vụ hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký các quyết định.
Của Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật đối với ông Cao Minh Quang.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế, ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Cụ thể, tại quyết định số 151 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức xóa tư cách nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế đối với ông Cao Minh Quang.
Do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định 152 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức buộc thôi việc đối với ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư nhận thấy ông Cao Minh Quang khi giữ các chức vụ đảng ủy viên.
Ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế đã vi phạm các nguyên tắc của Đảng.
Quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế, quy định những điều đảng viên không được làm.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để lưu hành thuốc giả nguồn gốc xuất xứ, để nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật xử lý hình sự.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát lãng phí tiền tài sản của nhà nước và xã hội.
Ảnh hưởng đến chủ trương của Đảng, Nhà nước về bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Gây bức xúc trong xã hội, làm giảm uy tín của tổ chức đảng, ngành y tế và cá nhân ông.
đảng bộ y tế quy định những điều đảng viên không được làm
bị dược từ ngày một tháng tám năm hai nghìn bảy đến ngày hai mươi tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Cục trưởng Cục Quản lý Dược từ ngày 1 tháng 8 năm 2007 đến ngày 20 tháng 11 năm 2016, cùng chịu trách nhiệm về vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ông Cường đã vi phạm các nguyên tắc, quy chế, quy định của Đảng.
Vi phạm những điều đảng viên không được làm, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm pháp luật trong cấp phép.
Cho thuốc giả nguồn gốc xuất xứ lưu hành gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí tiền tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng đến chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước về bảo vệ.
Chăm sóc sức khỏe của nhân dân, gây bức xúc trong xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức đảng, ngành y tế và cá nhân ông.
Để nhiều cán bộ bị xử lý kỷ luật, xử lý hình sự, cá nhân ông bị xử lý hình sự.
Căn cứ các quy định của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, tinh thần tự phê bình và phê bình.
Kết quả khắc phục các vi phạm, khuyết điểm, những đóng góp của từng tổ chức và từng cá nhân.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Trương Quốc Cường.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu các bộ công an, giao thông vận tải.
Y tế, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai khắc.
Giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại đường liên xã thuộc xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Làm 6 người chết, 3 người bị thương vào sáng ngày hôm nay mùng 9 tháng 2.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn.
Tới các gia đình nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Phân công lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và lãnh đạo Cục Cảnh sát giao thông.
Trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
Chỉ đạo giải quyết khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tỉnh Gia Lai huy động các điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa những nạn nhân bị thương.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời, khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Có biện pháp xử lý nghiêm đối với lực lượng chức năng tại địa phương khi để xảy ra tình trạng xe ô tô tải chở quá số người quy định.
Bước đầu thì công an tỉnh Gia Lai vừa xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn trên là do tài xế không làm chủ được tốc độ.